Binh sĩ Nga và 50 binh sĩ Ukraine đã được trả tự do hôm 8 tháng 1 sau một thỏa thuận hoán đổi tù binh giữa hai nước.
Và đây là một cử chỉ thiện chí giữa lúc cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn đang khốc liệt.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết 50 binh sĩ Nga được phía Ukraine trả tự do sẽ được đưa về Moscow bằng máy bay vận tải quân sự của lực lượng không quân vũ trụ Nga.
Sau đó được điều trị phục hồi sức khỏe và tâm lý.
Về phía Ukraine, 50 binh sĩ trong độ tuổi từ 19 đến 54 tuổi cũng được phía Nga trả tự do.
Những người này bị bắt ở Mariupol và khu vực nhà máy điện hạt nhân Chernobyl.
Đây là cuộc trao đổi tù nhân lần thứ 36 giữa hai nước kể từ khi nổ ra cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Trong đó hơn 1.600 người, bao gồm quân nhân và dân thường, đã trở về Ukraine.